Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh chưa thực sự ảnh hưởng đến nước ta.
Trong đêm nay, miền Bắc trời nhiều mây, nhưng mưa thì vẫn chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Sang ngày mai, thành phần mây phía trước của không khí lạnh ảnh hưởng đến khu vực vùng núi.
Khiến cho khu vực các tỉnh vùng núi phía Bắc trong ngày mai có mưa, mưa rào.
Chiều và tối mai, vùng mưa rông sẽ mở rộng hơn xuống khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Và từ đêm mai đến ngày 29 tháng 10, ở Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt mưa rào và dông trên diện rộng.
Không khí lạnh ngày mai chưa tác động trực tiếp, vì thế nền nhiệt trong ngày mai ở các tỉnh thành phố khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ giảm đi từ 2 đến 3 độ, chủ yếu là do mây nhiều, xuống còn từ 27 đến 30 độ.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ ngày mai thì trời vẫn có nắng, nhiệt độ cao từ 29 đến 31 độ.
Không khí lạnh chưa tác động nhưng thành phần gió đông phía trước của nó.
Cũng sẽ làm cho khu vực các tỉnh phía Bắc của miền Trung là từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chuyển mây nhiều hơn và có mưa trở lại.
Tuy nhiên, lượng mưa trong đêm nay và ngày mai chưa nhiều, hầu hết đều phổ biến từ 5 đến 15 mm.
Song do trời nhiều mây và có mưa nên nền nhiệt trong ngày mai ở khu vực này cũng giảm nhẹ.
Giao động từ 28 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai vẫn có thời tiết tương đối ổn định.
Với mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi về đêm và chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này vẫn cao, dao động từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và sáng mai chỉ có mưa rào và dông vài nơi.
Nhưng thời điểm chiều và tối thì mưa tăng lên mức giải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Nền nhiệt trong đêm nay và ngày mai ở các tỉnh phía Nam ít biến động.
Ban đêm nhiệt độ ở Tây Nguyên phổ biến từ 19 đến 22 độ, có nơi thấp hơn.
Trong khi đó.
Ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 23 đến 26 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ là từ 29 đến 32 độ, khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 34 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, toàn bộ khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều chỉ có gió yếu với cường độ ở dưới mức cấp 4.
Nên không có sóng cao và biển động, mưa rông chưa nhiều, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.